Bắt đầu từ ngày hôm nay 25 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng giấy đi đường mẫu mới cho các nhóm đối tượng được phép di chuyển trong thời gian thực hiện siết chặt giãn cách do Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an các cấp ký ban hành.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh, trong ngày đầu áp dụng giấy đi đường mới, ghi nhận tại các chốt kiểm soát trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Cách mạng tháng 8, Trường Chinh, Phạm Văn Đồng.
Đa số người lưu thông qua các chốt kiểm soát vẫn sử dụng mẫu giấy đi đường cũ theo công văn 2800 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trước đó, ngày 24 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt đã có thông báo hướng dẫn về đổi mẫu giấy đi đường mới, gửi đơn vị quản lý là đầu mối liên hệ, tiếp nhận và tập hợp thống kê, lập danh sách các đối tượng có liên quan, đủ điều kiện được cấp giấy phép lưu thông trên đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, do ngày đầu áp dụng mẫu giấy đi đường mới nên lực lượng chức năng tại các chốt đã linh động cho người dân sử dụng mẫu giấy cũ được tiếp tục lưu thông, đồng thời nhắc nhở tuyên truyền cho người dân sử dụng mẫu giấy đi đường mới.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định tiếp tục dừng mọi hoạt động đến 8 giờ ngày 5 tháng 9 năm 2021, đồng thời bổ sung một số hoạt động mà người dân được phép tham gia.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 26 tháng 8 đến 8 giờ ngày 5 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quyết định 2788 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó.
Trong 10 ngày tới, thành phố sẽ cách ly theo vùng dựa trên cơ sở xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời, thành phố cũng bổ sung điều chỉnh một số hoạt động mà người dân được phép tham gia. Cụ thể, công ty thương mại đầu mối, trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Được bố trí tối đa.
100% số người làm việc, cơ quan nhà nước bố trí 10%, nhà máy cơ sở sản xuất bố trí 30% số người làm việc, thực hiện nghiêm ba tại chỗ.
Đối với người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, giao hàng công nghệ được phép hoạt động từ 6 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng Covid-19 và xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Đối với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp dừng hoạt động, được bố trí tối đa 3 người để xử lý công việc cần thiết liên quan đến các thủ tục hành chính.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục kế hoạch xét nghiệm SARS CoV-2 phù hợp với từng vùng và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Tùy vào tình hình thực tế sẽ có biện pháp khôi phục kinh tế, xã hội phù hợp với từng giai đoạn.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, chú ấp Thạnh Trị, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đóng trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lúc này Phan Thanh Thơm dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.
Tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân phường Trảng Dài hoàn tất hồ sơ trình Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Xử phạt vi phạm hành chính 75 triệu đồng đối với 5 người tụ tập ăn nhậu trong địa bàn khi đang thực hiện phong tỏa để phòng chống dịch COVID-19.
Vào tối ngày 24 tháng 8, Công an phường Trảng Dài phối hợp với.
Lực lượng chức năng của phường phát hiện 5 người gồm Phạm Mạnh Thương 40 tuổi, Phạm Bá Quốc 33 tuổi, Cao Anh Khoa 39 tuổi, Phạm Văn Hùng 48 tuổi và chủ nhà Ngô Ngọc Mạnh 42 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai đang tụ tập ăn nhậu tại hiên nhà của Mạnh ở khu phố 4B phường Trảng Dài.
Tại thời điểm kiểm tra, cả 5 người đang tụ tập ăn nhậu chung một bàn tròn trong lúc khu vực này đang thực hiện phong tỏa để thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn đã lập biên bản vi phạm hành chính, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Xử phạt 15 triệu đồng mỗi người về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người theo quy định tại Nghị định số 117 2020 NDCP của Chính phủ.
Thưa quý vị, việc thiếu ý thức của một số người dân, doanh nghiệp, thậm chí là cán bộ công vụ đã làm cho dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng và diễn biến phức tạp tại một số tỉnh thành.
Điều này không những ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh mà còn gây tâm lý lo lắng trong nhân dân.
Xử lý nghiêm các hành vi có cố tình làm lây lan dịch bệnh chính là biện pháp hữu hiệu để góp phần ngăn chặn và phát sinh dịch bệnh, ghi nhận trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào chiều 22 tháng 8, Công an thành phố Cà Mau đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ thủy sản Thành Tâm, có địa chỉ tại khóm 6, phường 1, thành phố Cà Mau.
Cụ thể, công ty Thành Tâm đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, qua test nhanh, phát hiện một nữ công nhân dương tính với covid mười chín.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau cũng đã ra quyết định khởi tố bị can Lê Văn Chí, sinh năm 1993, về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, xảy ra tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Vào ngày 2 tháng 7, Trí đi từ thành phố Hồ Chí Minh, vùng có dịch bệnh COVID-19 về nhà.
Trong thời gian cách ly tại nhà, Trí đã không tuân thủ quy định và đã tiếp xúc với những người trong gia đình.
Đến ngày 7 tháng 7, chỉ có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó tất cả bốn người thân trong gia đình đều có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chỉ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tính đến nay, Công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố 3 vụ án hình sự, trong đó có 2 vụ khởi tố về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.